Bước phát triển để góp phần vào việc bảo đảm an ninh năng lượng, phát triển bền vững kinh tế của các địa phương nói riêng và đất nước nói chung. Tính đến nay, Tập đoàn Dầu khí Việt Nam đã khai thác, đưa vào bờ hơn 110 tỷ mét khối khí, trong đó hơn 80% sản lượng khí được cung cấp cho sản xuất điện, gần 10% cho sản xuất đạm và gần 5% cho các khu công nghiệp, giao thông vận tải. Thị trường khí thiên nhiên tại Việt Nam đã được hình thành và phát triển phân theo khu vực miền Bắc, Đông Nam Bộ, Tây Nam Bộ. Giai đoạn 2000 đến 2010, tốc độ tăng trưởng nhu cầu ở mức cao, bình quân 20% một năm. Giai đoạn 2011 đến 2015 là 10%, quy mô thị trường gần 10 tỷ mét khối một năm và duy trì cho đến nay. Phần lớn các phát hiện khí của Việt Nam được tìm thấy ở thềm lục địa phía Nam và sản lượng khí khai thác chiếm hầu.
Thị trường khí Việt Nam hiện đang kinh doanh các sản phẩm khí chủ yếu như khí thiên nhiên, khí đốt hóa lỏng LPG, khí thiên nhiên hóa lỏng LNG, khí nén thiên nhiên CNG.
Hiện tại, thị trường khí tại Việt Nam trong thời gian qua đạt mức tăng trưởng trên 12% một năm.
Tuy vậy, sản lượng khí sản xuất và tiêu thụ trong nước vẫn còn thấp so với mức tiêu thụ của khu vực và thế giới.
Nhiều người tiêu dùng vẫn cố tình sử dụng dù biết các loại bình ga mini trên thị trường chỉ được dùng một lần.
Nhiều đại lý, điểm đổi ga nhỏ lẻ vì lợi nhuận đã tái sử dụng chai LPG mini nhiều lần.
Cho dù loại bình đã quá cũ, dỉ xét, bong chóc sơn, không đủ điều kiện lưu thông trên thị trường.
Một số cái vấn đề mà bất cập cần phải sửa đổi, cần phải hoàn thiện về cái thể chế.
Về cơ sở pháp lý để mà cái thị trường kinh doanh khí nó lành mạnh hơn.
Tránh cái tình trạng là cưa tay mài vỏ, chiếm dụng vỏ bình và bảo vệ người tiêu dùng tốt hơn.
Và những cái bất cập của hệ thống phân phối, những cái bất cập mà của cái nghị định 87.
Ví dụ như cái việc mà ghi CD phỏ bình là cái đòi hỏi mà vừa lãng phí cái nguồn lực của doanh nghiệp.
Đồng thời là cũng chưa áp dụng nhiều công nghệ, chúng tôi cũng khắc phục.
Ngoài ra, một số cái điều kiện đầu tư kinh doanh là sẽ đi vào cái chuyện cắt giảm thực chất hơn.
Và những cái điều kiện đầu tư kinh doanh.
Liên quan tới cái vấn đề định lượng mà thì chúng ta cũng sẽ phải cắt giảm.
Nhưng những điều kiện đầu tư kinh doanh chúng ta phải kiên quyết giữ.
Liên quan tới vấn đề an toàn cháy nổ, liên quan tới vấn đề bảo vệ người tiêu dùng.
Liên quan tới vấn đề về lợi ích mà kể cả của doanh nghiệp.
Hài hòa lợi ích doanh nghiệp, nhà nước và người tiêu dùng thì chúng ta cũng phải giữ.
Tuy nhiên, do vai trò quan trọng và ảnh hưởng sâu rộng của ngành công nghiệp khí.
Đối với kinh tế xã hội và đời sống sinh hoạt của người dân.
Cũng như vấn đề an toàn, an ninh năng lượng.
Nên vai trò quản lý của nhà nước đối với các sản phẩm khí vẫn luôn là cần thiết.
Trên cơ sở đánh giá kết quả thực hiện quy hoạch tổng thể phát triển ngành công nghiệp khí Việt Nam.
Giai đoạn đến năm 2015, định hướng đến năm 2025.
Dự báo cung cầu khí của cả nước và từng khu vực.
Thì giai đoạn sau năm 2020, khi nguồn khí khai thác trong nước không đáp ứng toàn bộ nhu cầu thị trường.
Cần phải nhập khẩu LNG để bù đắp sản lượng khí bị thiếu hụt.
Và bảo đảm cung cấp khí cho các nhà máy điện mới theo quy hoạch điện 7 điều chỉnh.
Đặc biệt, khi xu hướng giá khí khai thác trong nước đang tăng cao.
Do nguồn khí từ một số mỏ đang chuẩn bị phát triển.
Nằm ở khu vực nước sâu, xa bờ, có điều kiện địa chất phức tạp.
Thành phần tạp chất cao, chi phí đầu tư lớn, nằm xa tuyến ống trục.
Vì vậy, cần phải triển khai chặt chẽ, đồng bộ.
Để bảo đảm việc duy trì phát triển ổn định.
Đồng thời đáp ứng nhu cầu tiêu thụ khí trong nước ngày càng tăng cao.